Sơn La là tỉnh có diện tích đất tự nhiên rộng, được thiên nhiên và khí hậu ưu đãi cho nhiều lợi thế.
Để phát triển kinh tế theo hướng đa dạng hóa ngành nghề, tập trung khai thác hiệu quả trong nông nghiệp.
Tận dụng thế mạnh đó, nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh đã thực hiện chuyển đổi cơ cấu kinh tế cây trồng.
Vật nuôi mang đến nhiều chuyển biến tích cực, từng bước cải thiện đời sống nhân dân.
Giống như nhiều hộ dân ở bản Mé Lếch, xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, gia đình anh Nguyễn Huy Hưng.
Bắt đầu chăn nuôi từ gần chục năm nay và sớm áp dụng khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất.
Từ đó, từng bước mở rộng được quy mô trang trại, quy trình chăn nuôi gà và đàn lợn nái của gia đình anh.
Được đầu tư khép kín và kiểm soát chặt chẽ.
Tám, gia đình tôi bắt đầu nuôi gà. Thì trong quá trình chăn nuôi chăm sóc.

Định. Sau đó gia đình tôi quyết định đầu tư thêm công trình.
Trang thiết bị đến bây giờ.

Lại đây, Mai Sơn là một trong nhiều huyện của tỉnh Sơn La đang tiến hành chuyển đổi phương thức chăn nuôi từ phân tán nhỏ lẻ sang chăn.
Nuôi trang trại quy mô lớn gắn với áp dụng khoa học kỹ thuật.
Bên cạnh đó, phòng nông nghiệp huyện còn cử cán bộ khuyến nông xuống hướng dẫn bà con.
Triển khai thực hiện các mô hình chuyển đổi cây lương thực kém hiệu quả.
Sang trồng các loại cây ăn quả và cây lương thực ngắn ngày như bí, đậu, lạc.
Tập trung phát triển diện tích cây ăn quả ghép mắt và cải tạo vườn tạp đối với cây nhãn, xoài.
Trong những năm vừa qua thì chúng tôi cũng đã hướng dẫn, tập huấn cho bà con nông dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi để nâng cao hiệu quả thu nhập.
Trên một đơn vị diện tích đất canh tác.
Mỗi năm thì chúng tôi cũng đã tuyên truyền và tập huấn cho hơn 2.000 lượt nông dân tham gia.
Biết cách chăm sóc cây ăn quả này.
Nhiều huyện của Sơn La có diện tích đất đồi khá lớn.
Nên nông nghiệp được xác định là ngành kinh tế giữ vai trò chủ đạo.
Từ đó đã tập trung phát huy mọi nguồn lực.
Thực hiện chủ trương phát triển cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị và phát triển bền vững.
Đồng thời, nhân rộng diện tích cây ăn quả, dần hình thành các vùng chuyên canh nông nghiệp.
Huyện Mai Sơn cũng đã tập trung tuyên truyền vận động nhân dân.
Thực hiện tốt các chủ trương về trồng cây ăn quả trên đất dốc.
Và đặc biệt đã tập trung phát triển cây ăn quả trên các xã vùng cao.
Như đặc biệt là xã Phiêng Pằn.
Hiện nay đã xây dựng 5 mô hình về điểm để triển khai trồng cây.
Ăn quả trên đất dốc và tiếp tục triển khai trồng cây ăn quả theo chủ trương của tỉnh.
Với sự đầu tư về mọi mặt, từng bước hiện đại hóa quy trình sản xuất.
Giá trị của sản phẩm nông nghiệp trên địa bàn huyện ngày càng được nâng cao.
Cho đến nay, nhiều sản phẩm nông nghiệp của Sơn La đã có được thương hiệu riêng.
Dần khẳng định giá trị và chỗ đứng trên thị trường trong nước và quốc tế.